Chiều ngày 4 tháng 5, lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh khẩn trương tiến hành trục vớt một chiếc xà lan nặng khoảng 1.200 tấn bị lật úp trên sông Sài Gòn.
Cơ quan cảnh sát giao thông đường thủy cũng đã vào cuộc điều tra làm rõ vụ xà lan bị lật này.
Thông tin từ Thanh tra Giao thông Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, vào sáng ngày 4 tháng 5, trong quá trình kiểm tra trên sông Sài Gòn.
Đã phát hiện một chiếc xà lan nặng khoảng 1.200 tấn bị lật úp và đang được trục vớt ở khu vực phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức.
Làm việc với thanh tra giao thông và cảnh sát giao thông đường thủy, chủ xà lan cho biết vào trưa ngày 3 tháng 5.
Khi xà lan này đang đưa hàng lên cảng thủy nội địa Kim Đại Thông, tỉnh Bình Dương thì bất ngờ bị nghiêng và lật úp.
May mắn sự cố không có thương vong.
Chủ xà lan sau đó tự ý di chuyển xà lan về neo đậu tại phao trên sông Sài Gòn.
Đoạn thuộc phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức để tự khắc phục mà không thông báo cho cơ quan chức năng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.